Truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ tại buổi kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ, kết luận chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sáng ngày 14 tháng 8.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ cho rằng.
Vận tải đường sắt đang kém hấp dẫn, kém sự cạnh tranh.
Theo Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, doanh thu bán hàng và cung cấp dịch vụ của tổng công ty năm 2016 đạt 6.500 tỷ đồng.
So với năm 2015 giảm 12%.
Trong thời điểm hiện nay, hành khách có thể lựa chọn đi bằng nhiều phương tiện khác hấp dẫn hơn.
Trong khi đi bằng đường sắt hiện đang kém hấp dẫn, kém sự cạnh tranh.
Trong đó có lý do về chất lượng dịch vụ và tính an toàn của đường sắt.
theo bộ trưởng mai tiến dũng doanh thu bán hàng và cung cấp dịch vụ của tổng công ty năm hai nghìn mười sáu đạt sáu năm trăm linh tỷ đồng

Trình các vấn đề Thủ tướng đặt ra, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam Vũ Anh Minh cho biết.
Các phương thức vận tải khác tăng trưởng qua các năm, nhưng đường sắt bị giới hạn bởi kết cấu hạ tầng không mở thêm được.
Thậm chí giảm dần qua thời gian.
Do đó sản lượng không giảm nhưng thị phần giảm đi rõ rệt so với các phương thức vận tải khác.
Công ty đường sắt hiện nay quản lý trên 3.000 km đường sắt, như đồng chí đã biết.
Và trong đó chúng ta là đường khổ 1 mét, đường đơn chúng ta có trên 1.000 đường cua có bán kính cong là.
Mét. Chúng ta với lại các cái hệ thống mà thông tin cho đường sắt cũng rất là lạc hậu.
Và nếu như chúng tôi tính rằng nếu như theo tốc độ bảo trì hiện nay.
Thì chúng ta phải quay vòng 70 năm thì mới vòng hết một vòng bảo trì.
Do bởi vì là cái kinh phí bảo trì cấp cho rất là thấp so với lại cái nhu cầu.
Nghĩa là 70 năm nữa thì chúng ta mới vòng lại được một vòng.
Vậy thì cái sản phẩm 70 năm nữa thì nó còn cái gì?
Trước thực tế này, ngành đã tìm nhiều giải pháp khắc phục.
Một mặt đảm bảo an toàn cho hành khách.
Mặt khác, nâng cao chất lượng vệ sinh, chất lượng dịch vụ.
Ngành chuyển hướng tập trung khai thác vận tải hành khách ở cự ly trung bình.
Với nguyên tắc nâng chất lượng dịch vụ bằng giá rẻ.
Đồng thời tập trung vào vận tải hàng hóa tuyến đường dài.
Khối lượng lớn nhằm giảm chi phí bốc xếp, hạ giá thành.